Bình vẫn là những nơi mưa to nhất, nguy cơ cao xảy ra ngập úng, lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi. 10 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã tuyên phạt đối với bị cáo Nguyễn Văn Minh.
Trú tại thành phố Bắc Cạn về tội giết người.
Theo cáo trạng, tối ngày 15 tháng 5, tại km 159 quốc lộ 3 thuộc phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn.
Do bực tức vì bị tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Lỗi vi phạm nồng độ cồn, bị cáo Nguyễn Văn Minh bất ngờ dùng dao đâm vào mạng sườn bên trái của đồng chí Dương Xuân Kiệm.
Là cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Kạn đang thi hành công vụ gây tổn thương cơ thể với tỷ lệ 60.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Minh 10 năm tù, buộc bị cáo bồi thường cho bị hại số tiền hơn 100 triệu đồng.
Trong số 6 đối tượng gây ra vụ nổ súng bắn người tại khu phố Đồng An 2, phường Bình Hòa.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương vào ngày 24 tháng 9 vừa qua đã bị công an tỉnh Bình Dương bắt giữ.
Trước đó, rạng sáng ngày 22 tháng 9 năm 2023, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà ở phường 2 thành phố Sóc Trăng, phát hiện nhóm Phát, Hào và 5 đối tượng cùng trú trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Bước đầu thì các đối tượng khai nhận số ma túy tại hiện trường là của Phát và Hào mua về để cho cả nhóm sử dụng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả.